Tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức lễ công bố các công trình được xét trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa năm 2000.
Đây là lần thứ hai hoạt động được tổ chức nhằm tôn vinh những nhà khoa học có thành tích xuất sắc về khoa học tự nhiên và công nghệ.
Trực tiếp tổ chức triển khai ứng dụng các kết quả đó để đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội, bảo vệ sức khỏe nhân dân, môi trường, an ninh quốc phòng của đất nước.
Năm nay, 4 công trình xuất sắc được đề nghị trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa bao gồm.
Nghiên cứu xây dựng quy trình công nghệ sản xuất vaccine cúm gia cầm subtype AH5N1 ở Việt Nam.
Nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc chủng phục vụ chế tạo bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính và lõi đạn xuyên động năng 85 mm.
Nghiên cứu và phát triển công nghệ xử lý chất thải nguy hại công nghiệp và y tế.
Và nghiên cứu chọn tạo giống lúa phục vụ đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là những công trình đã có những ứng dụng xuất sắc, nổi bật, được bộ ngành và doanh nghiệp tiếp nhận, đánh giá cao trong phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Lễ trao giải sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 5 năm 2019 tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Vào dịp kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam và kỷ niệm 44 năm ngày thành lập Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.